Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi họp chuẩn bị cho Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc.
Sẽ được tổ chức tại Việt Nam vào năm hai nghìn.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nội vụ mà trực tiếp là Ban Tôn giáo Chính phủ phải hướng dẫn giúp đỡ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sớm hoàn thiện đề án tổng thể tổ chức Vesak năm 2019 và các đề án thành phần.
Đồng thời xây dựng báo cáo chính phủ về kế hoạch điều phối các cơ quan địa phương hỗ trợ việc tổ chức sự kiện.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng nêu rõ Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc là đại lễ mang tính tôn giáo quốc tế.
Do vậy, cần phải chuẩn bị thật tốt để bạn bè quốc tế thấy rõ chúng ta coi trọng tự do tín ngưỡng, các tôn giáo đều bình đẳng.
Về kinh phí của tổ công tác liên ngành thì thực hiện theo quy định hiện hành.
Cân nhắc kỹ việc sử dụng kinh phí với tinh thần tiết kiệm, hiệu quả, đạt mục tiêu đề ra.
Thủ tướng giao nhiệm vụ cho Bộ Công an.
Phải đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao hướng dẫn giúp đỡ Giáo hội Phật giáo trong công tác lễ tân và gửi thư mời bạn bè quốc tế.
Đặc biệt là các nguyên thủ, các hoàng gia của một số nước Phật giáo, lãnh đạo tổ chức Liên Hợp Quốc.
Bộ Văn hóa cần hỗ trợ để tổ chức các chương trình biểu diễn.
Bộ Giao thông Vận tải cần tổ chức tốt việc đưa đón đại biểu.
Đối với tỉnh Hà Nam, đây là tỉnh tổ chức sự kiện.
Cần có những buổi họp cụ thể và lắng nghe chủ đầu tư báo cáo về tiến độ đầu tư khu du lịch Tam Trúc.
Thúc đẩy các điều kiện để sớm hoàn thành cơ sở vật chất đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng, an toàn, phục vụ đại lễ Phật đản chú đáo.
Việc giải phóng mặt bằng cũng cần đẩy nhanh tiến độ để tập trung xây dựng.
Bên cạnh đó cũng cần tuyên truyền về đại lễ, về đề nghị cho phép tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với các địa phương liên quan lập hồ sơ đề nghị UNESCO công nhận quần thể Tam Trúc, Hà Nam, Chùa Hương, Hà Nội, Vân Long, Ninh Bình, Đồng Tâm, Hòa Bình trở thành di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Thủ tướng cho rằng đây là sáng kiến hay và giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Nghiên cứu đề xuất, báo cáo Thủ tướng theo quy định của pháp luật về di sản văn hóa.